Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế đã phát động thực hiện Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ trong toàn lực lượng.
Theo kế hoạch thì năm nay các đơn vị vũ trang trên toàn tỉnh sẽ trồng mới 20 ha rừng.
Trong đó có cả những diện tích rừng đã bị cháy rụi hồi cuối năm 2000.
Trong sáng nay, cán bộ chiến sĩ các lực lượng vũ trang trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế đã ra quân thực hiện Tết trồng cây.
Ở khu vực hậu cứ, trại sản xuất, trong khuôn viên doanh trại, thao trường huấn luyện.
Đây là hoạt động thường xuyên theo lời kêu gọi của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nhằm góp phần phủ xanh đất chống đồi núi trọc, tạo cảnh quan, giữ gìn môi trường xanh, sạch đẹp.
Tết trồng cây có ý nghĩa to lớn, đó là để tạo ra cái môi trường tự nhiên và cảnh quan đất nước tươi đẹp hơn.
Không khí trong lành hơn. Tết trồng cây cũng là một cuộc thi đua dài hạn, nhẹ nhàng.
Nhưng mà tất cả mọi người đều hăng hái tham gia.
Năm 2019, ảnh hưởng từ những đợt nắng nóng xảy ra trên diện rộng.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đã xảy ra rất nhiều vụ cháy rừng.
Trong đó có nhiều diện tích rừng do các lực lượng vũ trang được giao quản lý và sử dụng.
Trong năm 2020, bên cạnh việc trồng mới theo kế hoạch.
Các lực lượng vũ trang trên địa bàn tỉnh còn được giao nhiệm vụ trồng lại số diện tích rừng đã bị cháy.
Đồng thời, sẵn sàng các phương án phòng chống cháy rừng.
Chúng tôi đã tham mưu cho Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh.
Chỉ đạo các cơ quan đơn vị chuẩn bị chặt chẽ về mọi mặt.
Về phương tiện, con người và cây giống.
Để đảm bảo thực hiện cái Tết trồng cây theo đúng lời dạy của Bác Hồ.
Ngoài cái việc trồng cây của xung quanh đơn vị doanh trại.
Chúng tôi chỉ đạo các đơn vị thực hiện ở các khu hậu cứ.
Căn cứ hậu phương, căn cứ chiến đấu.
Những việc làm đó đã làm đến giảm đi cái sự tác động của môi trường.
Đối với đời sống xã hội và biến đổi khí hậu.
Việc làm này chúng tôi đang thực hiện và sẽ thực hiện mãi mãi.
Trong các mùa xuân.
Và cũng như là trong cách thực hiện cái lời dạy của Bác Hồ.
Theo thống kê, hiện các đơn vị lực lượng vũ trang tỉnh Thừa Thiên Huế.
Quản lý trên 600 hectare rừng.
Do được chăm sóc tốt nên độ che phủ của số diện tích rừng này ngày càng cao.
Và chất lượng rừng cũng được cải thiện rõ rệt.
Không chỉ thế, qua các hoạt động từ Tết trồng cây, trồng cây gây rừng.
Các lực lượng vũ trang trên địa bàn tỉnh đã giáo dục thêm cho tân binh.
Tình yêu thiên nhiên và ý thức bảo vệ môi trường sống.